Kính thưa quý vị, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó thì từ khoảng tháng 3 năm 2021, bà Hằng liên tục có nhiều đợt livestream trực tiếp.
Trên các kênh mạng xã hội và trong những đợt đều có hành vi vi phạm trên.
Vậy thì các YouTuber, streamer sử dụng các video phát tán ra cộng đồng mạng liệu có vô can?
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố hình sự.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Bà Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Không chỉ vậy, bà Hằng còn nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Trong quá trình điều tra, bà Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức cho đông người đến nhà riêng của các cá nhân gây mất an ninh trật tự.
Với những hành vi vi phạm trên, còn có lượng lớn đối tượng ăn theo khi lợi dụng các video này.
Để tiếp tục phát tán trên không gian mạng. Một số các cái Facebooker hoặc là những YouTuber, những streamer là họ dùng cái việc mà share như thế này để họ thu lợi, và họ thực hiện cái việc này nó xuyên suốt trong suốt một thời gian dài, ví dụ gần một năm nay. Và.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé